Theo tạp chí điện tử Tri thức trực tuyến, biến thể Omicron của virus SARS-CoV-2 đang lây nhanh chóng trên khắp thế giới.
Giới khoa học vẫn chạy đua với thời gian để đánh giá mức độ nghiêm trọng của biến chủng mới và khả năng kháng vaccine.
Tuy nhiên, theo CNN, ngành công nghiệp du lịch trên toàn cầu đã bắt đầu hứng chịu thiệt hại.
Khách hàng đã bắt đầu đắn đo trong việc đặt vé.
Ông Nick Kelly của Airlines for America, đại diện cho hãng hàng không lớn Bắc Mỹ chia sẻ.
Giá cổ phiếu của khách sạn, công ty lữ hành và hãng hàng không dễ chịu tác động bởi nỗi lo ngại về biến thể virus mới.
Trong phiên giao dịch hôm ngày 13 tháng 12, cổ phiếu của American Airlines đã sụt giá 5%.
Giá cổ phiếu hãng tàu Carnival Corporation cũng lao dốc, cổ phiếu Marriott International sụt giá hơn 4%.
Việc siết chặt những hạn chế đi lại của các quốc gia và nỗi lo ngại của du khách đã tác động mạnh mẽ đến ngành công nghiệp.
Với sự xuất hiện của Omicron, người tiêu dùng có thể ngần ngại ghé các cửa hàng bách hóa.
Thăm gia đình và bạn bè trong kỳ nghỉ cuối năm.
Trong một bức thư gửi tới Thủ tướng Anh Boris Johnson, các giám đốc điều hành của British Airways.
Virgin Atlantic, Ryanair và EasyJet nhấn mạnh rằng những hạn chế đi lại bừa bãi không thích hợp.
Có nguy cơ để lại vết sẹo vĩnh viễn cho ngành công nghiệp.
Các giám đốc hãng bay thúc giục chính phủ hủy bỏ tất cả các xét nghiệm khẩn cấp đối với những hành khách đã được tiêm phòng đầy đủ.
Tại một cuộc họp báo hồi tuần trước, ông Willie Watts, người đứng đầu Hiệp hội Vận tải Hàng không Quốc tế.
Cảnh báo rằng các hãng hàng không sẽ gánh chịu thiệt hại nặng nề vì biến thể virus mới.
Chúng ta không thể tiếp tục dừng các hoạt động hàng không và đóng cửa nền kinh tế.
Điều này gây ra thiệt hại rất lớn cho ngành công nghiệp, ông nhấn mạnh.
Theo một đánh giá được Tổ chức Hàng không Dân dụng Quốc tế thuộc Liên Hợp Quốc công bố hồi tuần trước.
Lượng khách hàng giảm chưa từng thấy do đại dịch đã dẫn đến thiệt hại doanh thu gần 700 tỷ đô la Mỹ cho các hãng hàng không.
Nếu không được hỗ trợ, một số công ty sẽ không thể vượt qua cú sốc mới vì Omicron.
Hôm 13 tháng 12, Vin.
Group và Delta Airlines của tỷ phú Sir Richard Branson cho biết đang bơm 530 triệu đô la Mỹ vào các hãng hàng không.
Trước khi biến thể mới xuất hiện, một số nhà kinh tế cho rằng nhu cầu đối với các dịch vụ như giải trí.
Đi lại và du lịch sẽ phục hồi, nhưng xu hướng đó sẽ bị trì hoãn.
Làm ảnh hưởng đến triển vọng phục hồi vốn đã không đồng đều của nền kinh tế toàn cầu.
Các nhà kinh tế của Goldman Sachs Group Inc. đã chỉ ra bốn khả năng.
Trong đó làn sóng lây nhiễm lớn nhất trong quý I năm 2022.
Có thể khiến tăng trưởng toàn cầu còn 2%, giảm 2,5 điểm phần trăm so với dự báo trước đó.
Mức tăng trưởng cả năm là 4%, thấp hơn 0,4 điểm phần trăm so với dự báo.
Trong một kịch bản khác, biến thể mới không nguy hiểm như lo ngại ban đầu.
Nhưng sự xuất hiện của biến chủng Omicron vẫn là lời nhắc nhở về mối đe dọa của đại dịch đối với nền kinh tế toàn cầu.
Chúng ta vẫn chưa rơi vào tình trạng lạm phát đình trệ, tăng trưởng kinh tế chững lại trong khi lạm phát tăng cao.
Tuy nhiên, điều đó sẽ xảy ra nếu tình trạng gián đoạn chuỗi cung ứng.
Và các hạn chế di chuyển xuyên biên giới kéo dài thêm một năm nữa.
Bà Alicia Garcia Herrero tại Nasdaq SA bình luận.
Trên thực tế, ngoại trừ Trung Quốc, các nước khác trên thế giới đều lưỡng lự trong việc trở lại tình trạng phong tỏa.
Nhờ tiêm chủng rộng rãi, những biện pháp hạn chế được áp dụng ở châu Âu đã linh hoạt hơn và ít gây tổn hại tới tăng trưởng.
Các doanh nghiệp và hộ gia đình đã thích nghi với những biện pháp hạn chế khóa cửa.
Do đó, mức độ ảnh hưởng có thể bớt nghiêm trọng hơn.
Ông Rob Superman, trưởng bộ phận nghiên cứu thị trường toàn cầu tại Nomura Holdings Inc. nhận định.
Theo CNN, một số dấu hiệu chỉ ra rằng bất chấp tình trạng bất ổn, nhiều hành khách vẫn sẵn sàng di chuyển.
Điều này có thể giảm bớt mức độ ảnh hưởng đối với ngành công nghiệp.
Cục An ninh Vận tải Mỹ đang chuẩn bị đón một lượng lớn hành khách di chuyển trong những ngày nghỉ cuối năm.
Hôm 12 tháng 12 vừa qua, khoảng 2,1 triệu hành khách đã đi qua các trạm kiểm soát an ninh ở các sân bay trên khắp nước Mỹ.
Các chuyên gia y tế cho rằng còn quá sớm để hy vọng virus SARS-CoV-2 sẽ làm giảm động lực trong tương lai.
Chỉ với việc bệnh nhân nhiễm biến thể Omicron có triệu chứng nhẹ.
Nhiều câu hỏi quan trọng về biến thể Omicron vẫn chưa được trả lời.
Trong đó có việc liệu virus gây nên các triệu chứng nhẹ hơn hay nặng hơn.
Và liệu nó có thể thoát khỏi hệ miễn dịch được hình thành qua việc tiêm vaccine.
Và từng mắc COVID-19 hay không.
Dựa trên những điều tra ban đầu, đang có một luồng ý kiến mới về biến thể này.
Nếu biến thể Omicron trở thành một biến thể siêu lây nhiễm nhưng chỉ gây ra những triệu chứng nhẹ.
Đó lại có thể là điều tốt cho thế giới.
Hy vọng trên những phù hợp với quan niệm xưa nay rằng.
Các mầm bệnh sẽ gây ít ca tử vong hoặc bệnh nặng hơn sau một thời gian khi chúng tiến hóa.
Để giảm bớt các động lực tới vật chủ và có thể tiếp tục sinh sôi.
Dù vậy, các nhà khoa học đã cảnh báo rằng cho dù biến thể Omicron tiến hóa.
Để lây lan nhanh hơn biến thể Delta không có nghĩa là Omicron sẽ ít nguy hiểm hơn.
Trong quá trình tiến hóa và chúng ta không thể coi nhẹ biến thể này cho tới khi có thêm thông tin.
Tính tới ngày 6 tháng 12, Tổ chức Y tế Thế giới WHO cho biết.
Chưa có ca tử vong nào do biến thể Omicron.
Tuy nhiên, WHO kêu gọi thận trọng trước nhận định của hai chuyên gia y tế Nam Phi.
Rằng bệnh nhân có triệu chứng nhẹ.
WHO cho biết cần hàng tuần để xác định xem Omicron có gây bệnh nặng không.
Và nghiên cứu sơ bộ.
Cho thấy nguy cơ Omicron gây tái nhiễm cao gấp 3 lần so với các biến chủng Beta và Delta.
Tại phòng thí nghiệm ở Glasgow, Vương quốc Anh.
Những biến thể Omicron đang được nghiên cứu để tìm hiểu rõ hơn.
Tác động của Omicron trong đại dịch này sẽ được quyết định bởi ba nhân tố.
Khả năng lây nhiễm, mức độ thoát khỏi hệ miễn dịch và độc tính.
Hay mức độ nghiêm trọng của bệnh mà nó gây ra.
Điều cấp bách nhất là hiểu được mức độ lây nhiễm và liệu Omicron có thể thoát khỏi.
Khả năng miễn dịch do vaccine tạo ra hay không.
Theo Tổ chức Y tế Thế giới, việc đánh giá mức độ nguy hiểm của một biến thể mới sẽ cần vài tuần.
Trong khi thế giới đang chờ đợi câu trả lời, các nhà khoa học khuyến cáo mọi người hãy làm tất cả những gì có thể.
Để tự bảo vệ bản thân thông qua việc tiêm vaccine, đeo khẩu trang, duy trì giãn cách xã hội, tránh tập trung đông người trong nhà.
Omicron có thể là biến thể lây nhiễm chủ đạo tại Hà Lan, Đức có số ca tử vong cao nhất trong một ngày.
Tại Đông Nam Á, chính phủ Lào đã ra lệnh tăng cường kiểm soát biên giới.
với các nước láng giềng sau khi Thái Lan xác nhận trường hợp đầu tiên nhiễm biến thể Omicron vào ngày 6 tháng 12.
Chính phủ Lào đang đẩy nhanh chương trình tiêm chủng, trong khi các cơ quan y tế đã tổ chức các cuộc họp.
Để thảo luận về biện pháp ngăn chặn sự lây lan của biến thể Omicron tại Lào và cách ứng phó với mối đe dọa này.
Tính đến ngày 8 tháng 12, Lào có tổng cộng 83.291 ca nhiễm và 219 ca tử vong do COVID-19.
Delta vẫn là biến thể gây ra phần lớn trong các số ca bệnh tại nước này.
Thái Lan thông báo phát hiện hai ca bệnh COVID-19, nhiều khả năng nhiễm biến thể Omicron là hai phụ nữ quốc tịch Thái Lan trở về từ Nigeria.
Hiện chưa có ca lây nhiễm trong cộng đồng nào liên quan đến biến thể Omicron tại Thái Lan.
Và Delta vẫn đang là biến thể chủ đạo tại quốc gia Đông Nam Á này khi chiếm tới 65,97% số ca mắc COVID-19.
Ngày 6 tháng 12, Thái Lan đã ghi nhận trường hợp đầu tiên nhiễm biến thể Omicron là một nam du khách Mỹ đến từ Tây Ban Nha.
Tính đến ngày 8 tháng 12, Thái Lan ghi nhận 3.618 ca mắc mới COVID-19 và 38 ca tử vong, nâng số ca tử vong trên cả nước lên 2,15 triệu ca.
Trong đó có 21.035 ca tử vong, hơn 59% dân số Thái Lan đã được tiêm phòng đầy đủ vaccine ngừa COVID.
Philippines thông báo nước này sẽ cấm du khách nhập cảnh từ Pháp nhằm ngăn chặn nguy cơ lây lan biến thể Omicron.
Lệnh cấm trên được áp dụng đối với các du khách từng đến Pháp trong 14 ngày qua. Lệnh cấm.
Có hiệu lực từ ngày mười đến ngày 15 tháng 12 tới.
Trước đó, Philippines đã áp dụng lệnh cấm trên đối với Nam Phi và 13 quốc gia khác nhằm ngăn chặn nguy cơ lây lan biến thể Omicron.
Hiện, Philippines chưa ghi nhận trường hợp nào nhiễm biến thể mới này.
Thủ tướng Hàn Quốc Kim Buk-kum đánh giá số ca nhiễm COVID-19 mới ở nước này lần đầu tiên đã vượt qua 7.000 ca, cho thấy tốc độ lây lan chóng mặt của virus.
Thủ tướng cũng nhấn mạnh tình trạng thiếu giường điều trị cho bệnh nhân COVID-19 nặng là rất cấp bách.
Theo đó, các cơ quan chức năng cần tích cực.
Phối hợp với ngành y tế để bổ sung giường bệnh tại khu vực thủ đô Seoul và vùng lân cận, tỉnh Gyeonggi và thành phố Incheon, nơi hiện chiếm 80% số ca nhiễm mới trên cả nước.
Tại châu Âu, giới chức y tế Hà Lan cảnh báo Omicron có thể trở thành biến thể lây nhiễm chủ đạo tại nước này trong thời gian tới.